theo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn xâm nhập mặn tại đồng bằng sông kiều long năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đã xuất hiện và sớm hơn trung bình nhiều năm từ 2,5 đến 3,5 tháng.
Thời điểm hiện tại đã có những điểm đã xâm nhập mặn từ 40 đến 50 km.
Dự báo cao điểm tháng 1 đến giữa tháng 3 năm 2020, có những nơi xâm nhập mặn có thể vào tới 110 km.
Sâu hơn từ 3 đến 7 km so với năm 2016 là năm xâm nhập mặn kỷ lục.
Dự báo xâm nhập mặn sẽ tác động đến 10 trên 13 tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Với tổng diện tích bị ảnh hưởng khoảng hơn 1 triệu 800 hectare.
Cao hơn năm xâm nhập mặn lịch sử 2016, khoảng gần 50.000 hectare.
Xâm nhập mặn sẽ khiến hơn 120.000 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã khuyến cáo các địa phương.
Cần căn cứ vào tình hình thực tế để thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Và có thể tính đến phương án điều chỉnh khung lịch thời vụ để có thể né mặn.
Ưu tiên số 1 là nước sinh hoạt cho người dân.
Thứ hai là những cái vùng gọi là cây lâu năm, đặc biệt cây ăn quả.
Sau đó là đến lúa và một số đối tượng khác.
Thì đấy là cái trước mắt.
Lâu dài thì nếu mà nói trong cái việc ứng phó hạn hán thì vẫn phải đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Ứng phó với hạn hán, xâm nhập mặn này, cả vấn đề về ngập úng.
Ngoài ra có thể cả một số công trình về chống sạt lở.
Ngoài ra, những giải pháp phi công trình như xây dựng, hoàn thiện hệ thống giám sát mặn thời gian tới.
Cũng cần được đẩy mạnh.
Để có thể nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo mặn và có hướng dẫn kịp thời cho người dân.